Thưa quý vị, thời gian tới có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm.
và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Nhất là trong điều kiện thời tiết chuyển biến thuận lợi cho sự lây lan của virus.
Tình hình thế giới còn diễn biến phức tạp, có thể xuất hiện làn sóng mới với biến chủng mới.
Các nhà chuyên môn, nhà khoa học nhận định Việt Nam phải hết sức cảnh giác.
Không được lơ là, sẵn sàng ứng phó với đợt dịch thứ năm.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, từ ngày 27 tháng 4.
Làn sóng thứ tư bắt đầu bùng phát, sau đó lan rộng các địa phương.
Đến ngày 30 tháng 9, Việt Nam về cơ bản kiểm soát được tình hình dịch của đợt dịch thứ tư.
Đây là dịch bệnh hết sức mới, luôn có sự thay đổi và biến chủng mới.
Do đó, Bộ Y tế có rất nhiều thay đổi trong phác đồ điều trị.
Đến nay đã xây dựng phiên bản thứ bảy về hướng dẫn điều trị covid mười chín.
Với rất nhiều cập nhật, bổ sung cho phù hợp.
Đồng thời bộ cũng đưa nhiều thuốc mới vào điều trị.
Hiện nay có ba trụ cột trong công tác phòng chống dịch cần tập trung là cách ly.
Xét nghiệm và thu dung điều trị tại tuyến cơ sở tầng 2, tầng 3.
Trong đó quan trọng nhất là sử dụng thuốc kháng virus đường ống.
Để tăng cường mức kiểm soát dịch tại cộng đồng, hạn chế giảm tình trạng bệnh nặng lên tầng trên.
Các địa phương phải đẩy nhanh tiêm chủng cho người dân.
Tiêm nhắc đúng lịch và tiêm ưu tiên cho người trên 50 tuổi.
Bộ Y tế cũng đang chuẩn bị một số phương án về thuốc khác.
để phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bộ Y tế đã có kế hoạch phân bổ cho các địa phương.
Ngoài ra, Bộ Y tế đã phân bổ cho một số tỉnh thành phố.
Liều thuốc kháng thể kép vào điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng.
Các cơ sở y tế sẽ đưa vào sử dụng sớm nhất cho người bệnh.
Nhằm nâng cao chất lượng điều trị, giảm tỷ lệ tử vong.
Phó giáo sư Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho rằng.
Trong thời gian tới, có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, nhất là trong điều kiện thời tiết chuyển biến thuận lợi.
Cho sự phát triển, lây lan của virus.
Vì vậy, Việt Nam phải hết sức cảnh giác một đợt dịch thứ năm luôn rình rập.
Hiện tại số ca mắc mới ở cộng đồng trên một tuần trên 100.000 dân.
đang là một trong ba yếu tố để đánh giá cấp độ dịch tại các địa phương.
Tuy nhiên tới đây, yếu tố này sẽ được thay đổi, không đặt nặng yếu tố.
Số ca mắc mới hàng tuần, thay vào đó sẽ đánh giá cấp độ dịch.
Qua số ca nhập viện, ca nặng và tử vong.
Theo đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn chia sẻ.
Hiện nay xu hướng không coi trọng con số mắc trên 100.000 dân một tuần.
Khuyến khích người dân tự phát hiện, nếu mắc thì báo cơ quan y tế.
Để được quản lý, khi có triệu chứng thì vào viện.
Các cơ sở y tế sẽ tập trung đánh giá tỷ lệ bệnh nhân nặng.
Nhập viện, tử vong nhiều hơn với các địa phương.
Thay đổi tiêu chí đánh giá dịch bệnh tại địa phương.
Lãnh đạo Bộ Y tế cũng lưu ý các địa phương khi đánh giá cấp độ dịch.
Theo cấp tỉnh, huyện, xã, càng chia nhỏ đánh giá theo bốn cấp độ càng nhỏ càng tốt.
Một khu phố, một cụm dân cư có biện pháp ngăn chặn kiểm soát nhỏ, gọn nhưng hiệu quả.
Đảm bảo y tế đến được với mọi người dân khi nhiễm tại nhà, tại cộng đồng.
Để làm được điều này, cần nhiều nỗ lực trong cung ứng thuốc, đặc biệt là gói C.
Theo Phó Giáo sư Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Đến nay Việt Nam đã có hơn 1,1 triệu ca mắc với hơn 24 ca tử vong.
Hiện còn hơn 78 bệnh nhân đang điều trị.
Trong số này có khoảng 4 ca nặng phải thở oxy, thở máy, tỷ lệ còn khá cao.
Tỷ lệ tử vong trên số mắc là 2,1, tương đương so với thế giới.
Tử vong chủ yếu tập trung ở đợt 4, trong khi ba đợt đầu chỉ có 35 ca tử vong.
Trong tổng số gần 3.500 ca mắc, chỉ khoảng.
Trước tình hình COVID-19 đang diễn biến vô cùng căng thẳng và khó lường.
Bộ Y tế lập ba đoàn kiểm tra công tác bảo đảm khả năng.
Thu dung, điều trị và xét nghiệm SARS-CoV-2, bảo đảm thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tránh tình trạng lạm thu sau khi hết dịch.
Theo đó, mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký quyết định.
Thành lập đoàn kiểm tra việc triển khai công tác đảm bảo khả năng thu dung.
Điều trị thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bộ Y tế giao Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Chỉ đạo và điều phối thành viên các đoàn dựa trên tình hình thực tế.
Theo đó, có 3 đoàn kiểm tra của Bộ Y tế do lãnh đạo Cục Quản lý Khám chữa bệnh làm trưởng đoàn.
Sẽ tiến hành kiểm tra công tác bảo đảm khả năng thu dung, điều trị, thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và xét nghiệm sars cov hai.
Bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tránh tình trạng lạm thu sau khi hết dịch tại các địa phương được Bộ trưởng Bộ Y tế phân công.
Bộ Y tế yêu cầu Cục Quản lý Khám chữa bệnh và trường đoàn có trách nhiệm xếp lịch kiểm tra.
Thông báo cho các địa phương, các đơn vị, phân công nhiệm vụ cho các thành viên. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.